Hiện trường xáo trộn, nhiều vết máu loang lổ dưới nền nhà.
Thời điểm xảy ra vào dạng sáng, không có nhân chứng.
Phòng trọ không có hệ thống camera.
Nạn nhân gục ngã với nhiều vết thương chí mạng vào tim.
Hung thủ là ai? Hắn có quan hệ hay mâu thuẫn thế nào với nạn nhân?
Dạng sáng ngày 9 tháng 4 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai nhận được tin báo.
Có một vụ án mạng xảy ra tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ngay lập tức, lực lượng công an đã nhanh chóng xuống hiện trường để điều tra.
Bước đầu xác định nạn nhân là Phạm Thị Bình Minh.
Sinh năm 2004, trú tại thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Minh là công nhân thời vụ của công ty trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Theo anh Trung, một người cũng sống tại khu nhà trọ này cho biết.
Khoảng 4 giờ sáng, bỗng choàng tỉnh giấc bởi tiếng chi hô bắt trộm ở phòng trọ đối diện.
Sau phút bàng hoàng, anh Trung bật dậy, nhìn qua cửa sổ.
Thì thấy một cô gái ở phòng trọ đối diện tên Minh đang đứng khom người trước cửa phòng trọ.
Khuôn mặt nhìn ra hướng của khu nhà trọ.
Anh Trung vội hỏi, sao vậy bé? Minh thều thào, trộm, có trộm.
Anh Trung mở cửa, chạy ra ngoài đường nhưng không thấy ai.
Khi anh quay lại thì thấy Minh gục ngã trước cửa phòng trọ.
Lúc này, em trai anh Trung và anh trai Minh là Phạm Công Thành ở cùng khu trọ.
Chạy đến đưa Minh đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Thế nhưng do bị thương quá nặng, mất quá nhiều máu, Minh đã tử vong.
Nạn nhân Minh thuê trọ ở một mình từ ngày 7 tháng 4 năm 2000.
Mới được 2 ngày đã xảy ra vụ án đau lòng.
Nạn nhân bị ba vết thương, nguyên nhân tử vong do sốc máu vì vết thương thấu ngực.
Do vụ án xảy ra lúc trời vẫn còn tối nên công tác điều tra gặp nhiều khó khăn.
Nhân chứng vụ việc không có, khu trọ bình dân cũng không lắp camera an ninh.
Một chiếc điện thoại di động mang thương hiệu Oppo của nạn nhân cũng đã bị lấy trộm.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an tỉnh Đồng Nai đã xác lập chuyên án để điều tra.
Làm rõ đối tượng gây án.
Đồng thời, công an tỉnh đã đề nghị Cục Cảnh sát Hình sự cử lực lượng vào để phối hợp.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự đã cử một tổ công tác gồm nhiều cán bộ có kinh nghiệm.
Của phòng trọng án vào Đồng Nai để phối hợp.
Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm pháp y và những tài liệu chứng cứ ban đầu thu thập được.
Ban chuyên án nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Nhiều khả năng đối tượng gây án thông thạo địa bàn, đột nhập vào phòng trọ của em Minh để trộm cắp tài sản.
Khi bị phát hiện, đã dùng hung khí tấn công nạn nhân để tẩu thoát.
Từ hướng nhận định này, ban chuyên án đã phân công các tổ công tác tiến hành xác minh.
Ra soát sàng lọc gần 1.000 đối tượng nghi vấn có tiền án tiền sự, đối tượng tù tha nghiện ma túy.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh lân cận.
Qua sàng lọc, cuối cùng điều tra viên khoanh vùng được đối tượng nghi vấn là Đậu Đức Mười.
Mười quê ở Nghệ An nhưng lang thang vào Đồng Nai từ nhiều năm nay.
Hắn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và cả 3 vụ này đều xảy ra ở Đồng Nai.
Ngày 25 tháng 3 năm 2020, Mười ra tù vẫn quay lại Đồng Nai sống lang thang và có biểu hiện tiếp tục hành nghề trộm cắp.
Quái chiêu của tên này là lúc nào cũng hành động một mình, không kết hợp với bất cứ đồng bọn nào.
Hắn cứ đi bộ lang thang hết nơi này đến nơi khác, nhất là các khu trọ công nhân, thấy nơi nào sơ hở là đột nhập trộm cắp.
Khi các trinh sát lần ra được đối tượng thì Mười đã mất hút khỏi địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Qua nguồn tin báo về của các tổ trinh sát, ban chuyên án đã xác định được ngày 11 tháng 4 năm 2000.
Đậu Đức Mười ra quốc lộ 20 đi nhờ xe tải lên khu vực tỉnh Lâm Đồng.
Ngay sau khi phát hiện hành tung của Mười, khoảng giờ ngày 13 tháng 4 năm 2020.
Tổ công tác gồm 9 trinh sát, điều tra viên của Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Đồng Nai và Phòng Trọng án thuộc Cục Cảnh sát Hình sự lên đường để truy bắt.
Vượt hàng trăm cây số, khi tổ công tác đến huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, nơi xác định đối tượng đi nhờ xe tải.
Thì phát hiện Mười lại bắt xe tải khác chạy lên cửa khẩu Đắc Pia, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông để bỏ trốn sang biên giới Campuchia.
Với quyết tâm không để tội phạm trốn thoát, các điều tra viên nhanh chóng tiếp tục truy đuổi.
Trời dần sáng nhưng đường ra cửa khẩu vẫn rất vắng vẻ. Hai chiếc xe ô tô chở tổ công tác lao vun vút như chạy đua với tên tội phạm.
Chạy thêm hàng trăm cây số nữa thì tổ công tác lên đến cửa khẩu.
Một vùng rừng núi giáp biên giới.
Tại đây, tổ công tác phối hợp với công an huyện Đắc Minh để giả soát, xác minh và phát hiện đối tượng Mười đã từng đi theo một chiếc xe taxi lên khu vực cửa khẩu.
Sau đó y đi bộ lang thang.
Thế nhưng, đến chỗ nào cũng thấy các trạm kiểm dịch của bộ đội biên phòng.
Sợ bị bắt nên y lại lên một chiếc xe tải đi nhờ về thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cuộc săn lùng tên tội phạm nguy hiểm đã trải qua hàng nghìn cây số.
Nhưng vẫn như một trò chơi đuổi bắt.
Có lúc tưởng như sắp bắt được đối tượng thì bỗng hắn lại vuột mất.
Đói và mệt, nhưng điều mà các trinh sát lo lắng quan tâm nhất chỉ là làm thế nào đuổi kịp và bắt giữ được đối tượng.
Bởi với suy đoán của các anh, với sự liều lĩnh manh động của tên trộm sát nhân này.
Biết đâu trên đường chạy trốn, túng quẫn, y lại gây thêm tội ác.
Đến khoảng 14 h ngày 14 tháng 4 năm 2024.
Tổ công tác về đến thành phố Buôn Mê Thuột.
Không một phút nghỉ ngơi, các điều tra viên tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Đắk Lắc tiến hành giả soát, truy tìm dấu vết tên tội phạm.
Cuối cùng, sau những nỗ lực không mệt mỏi, các trinh sát đã tóm được Đậu Đức Mười.
Khi hắn đang sùm sụp trước mũ tai mèo, đi bộ thám thính các nhà dân ở khu vực phường Tự An, thành phố Buôn Mê Thuột.
Đúng như dự đoán, quá trình chạy trốn hắn đã tiêu hết sạch tiền.
Đang tính toán để thực hiện một vụ trộm nữa thì bị bắt giữ.
Khi các trinh sát di lý Đậu Đức Mười về đến trụ sở công an tỉnh Đồng Nai.
Đã là 2 giờ sáng ngày 15 tháng 4 năm 2020.
Kết thúc quá trình truy đuổi tên tội phạm nguy hiểm suốt 2.000 cây số.
Theo tài liệu điều tra, Đậu Đức Mười từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và mới ra tù nên rất thủ đoạn trong việc đối phó với lực lượng công an.
Khi bị bắt.
Y nhận tội ngay.
Nhưng chỉ nhận gây ra 3 vụ trộm trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Phải sau 2 giờ đấu tranh, đến 4 giờ sáng ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Mười mới khai báo rành rẽ về hành vi phạm tội giết người của mình.
Không bỏ được thói trộm cắp nên khi ra tù ngày 25 tháng 3 năm 2000.
Mười đã tính đến việc đi hành nghề để lấy tiền tiêu ăn xài.
Vì thế, từ lúc ra tù đến khi gây ra vụ án, hắn đã kịp gây ra 3 vụ trộm cắp.
Tại các phòng trọ thuộc phường Long Bình, thành phố Biên Hòa vào thời điểm nửa đêm đến về sáng.
Theo tài liệu điều tra, khoảng 1 giờ ngày 4 tháng 4 năm 2000.
Mười đột nhập vào phòng trọ của chị Hoa sinh năm 1999.
Lấy trộm một chiếc xe máy Honda Vision trị giá khoảng 23 triệu đồng và một chiếc điện thoại di động.
Sau khi trộm cắp tài sản, thấy nạn nhân xinh đẹp.
Mười còn dùng hung khí khống chế chị Hoa và định giở trò đồi bại.
Nhưng sau khi chị Hòa van xin hắn nhận ra nạn nhân là người cùng quê nên đã trả lại tài sản và bỏ đi.
Dạng sáng ngày 9 tháng 4 năm 2020, Mười lại lang thang đến các phòng trọ để tìm xem nơi nào sơ hở đột nhập trộm cắp tài sản.
Đến khu trọ thuộc phường Long Bình, phát hiện phòng trọ của nạn nhân Minh đang mở hé cửa.
Mười lẻn vào trộm chiếc điện thoại di động để trên nóc tủ lạnh.
Nghe tiếng động, Minh tỉnh giấc phát hiện tên trộm.
Cô lấy được con dao nhỏ ở bếp, xua đuổi tên trộm ra khỏi phòng.
Thế nhưng Mười đã nhanh tay cướp được con dao và tấn công vào người nạn nhân rồi bỏ trốn.
Về đến phòng trọ của mình, Mười bình tĩnh tắm rửa, đi mua mì tôm về để nấu ăn, gói ghém quần áo vào túi, trả phòng trọ và bỏ trốn.
Trong suốt quá trình trốn chạy hàng nghìn cây số ấy, vì đang mùa dịch bệnh không có xe khách, nên Mười đã nghĩ ra một cách khá độc đáo để mua lòng thương của các lái xe tải.
Tên trộm nói dối với các tài xế, mình tên là Long, quê ở tỉnh Phú Thọ, mồ côi cả cha lẫn mẹ, sống với ông bà ngoại.
Nhưng ông bà cũng mới chết nên y lang thang vào đây để kiếm việc làm.
Vì mùa dịch nên hắn không kiếm được việc làm nên xin các tài xế lái xe tải cho đi nhờ đến Tây Nguyên để kiếm việc.
Câu chuyện bịa đặt của Mười đã khiến các lái xe cảm động, cho hắn đi nhờ suốt chặng này đến chặng khác trong hành trình trốn chạy.
Ngày 26 tháng 2 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Đậu Đức Mười tổng hình phạt là tù chung thân về các tội giết người, cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Tại phiên tòa xét xử không có đại diện gia đình bị hại, cũng không có người thân của bị cáo.
Các tình tiết của vụ án đã rất rõ ràng nên phiên tòa diễn ra nhanh hơn thường lệ.
Bị cáo dường như cũng biết trước về hậu quả mà bản thân hắn gây ra nên vẫn bình tĩnh và không một chút sợ hãi.
Chỉ đến khi bản án tù chung thân được tuyên thì Đậu Đức Mười mới lý nhí nói: "Tôi không còn đường về nhà nữa.
Mười kể, năm 18.
Tuổi, hắn xin gia đình rời quê Nghệ An và Đồng Nai để lập nghiệp.
Lúc đầu, Mười học lái xe và kiếm sống với nghề lương thiện.
Thế nhưng vì tiêu xài hoang phí, tiền làm ra không đủ ăn, nên hắn bắt đầu đi trộm cắp tài sản.
Đến năm 2013 mới bắt đầu ra tù vào tội liên tục.
Sau mỗi lần được ra tù, Mười cũng về nhà thăm mẹ già và các anh chị ở ngoài quê.
Không ai biết Mười đi tù về, vì gia đình mất liên lạc đã lâu nên cũng quen với sự vắng mặt của hắn.

Này vì không có tiền nên Mười định bụng sẽ thực hiện vài vụ trộm cắp tài sản để kiếm ít tiền về quê chơi.
Nhưng bị cáo không ngờ bản thân lại thành kẻ giết người và đường về nhà chẳng còn nữa.
Gia đình chắc biết tôi phạm tội giết người, nhưng có lẽ quá nghèo khó và thất vọng về tôi nên chẳng ai đến thăm tôi dù chỉ một lần.
Cuộc đời tôi kết thúc thật rồi.
Mười buồn bã nói trước khi rời khỏi phòng xét xử trở lại trại tạm giam.
Để trả giá cho chính tội ác mà hắn gây ra.